Tại thủ đô Hà Nội, từ tháng 10, số liệu ghi nhận có nhiều ngày chất lượng không khí ở mức kém.
Tuy nhiên, từ tháng 11 là giai đoạn bắt đầu có những ngày mức độ ô nhiễm nghiêm trọng hơn.
Tháng 11 xuất hiện nhiều ngày có chỉ số AIQ ở mức xấu, mức màu đỏ.
Nếu so sánh với tháng 11 năm 2019, có 5 ngày ở mức cảnh báo màu đỏ.
Thì năm nay tính đến 21 tháng 11 đã có 11 ngày.
Điều đó cho thấy ô nhiễm không khí đang có xu hướng gia tăng.
Theo diễn biến của các năm trước, từ tháng 11 đến tháng 2 sẽ là cao điểm ô nhiễm không khí.
Khi mức độ và tần suất xảy ra ô nhiễm cao hơn.
Ngoài nguyên nhân gây ô nhiễm vốn có là khí thải từ giao thông, các công trình xây dựng, công nghiệp và hoạt động dân sinh.
Lại có thêm điều kiện thời tiết bất lợi như trời lặng gió, sương mù, nghịch nhiệt hay thiếu bức xạ mặt trời.
Sẽ khiến bụi mịn bị kìm giữ trong không khí, không khuếch tán được, làm tăng mức độ ô nhiễm.
Trước diễn biến của ô nhiễm không khí có xu hướng gia tăng và có thể ở mức báo động.
Nhiều người dân cũng đã có những lo lắng về tình trạng này.
Do không khí ô nhiễm, mọi người cũng nên hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Sử dụng khẩu trang chống bụi và vệ sinh mũi, họng bằng nước muối sinh lý, nhất là sau khi ra đường.